Để đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao của người dân trong những ngày Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Các đơn vị vận tải đường thủy tp Hcm cho biết sẽ tăng gấp đôi chuyến so với ngày thường.
Cụ thể, bến phà Cát Lái có 8 phương tiện, vận chuyển 280 chuyến một ngày.
Bến phà Bình Khánh có 7 phương tiện, vận chuyển 160 chuyến một ngày.
Đối với buýt sông, tuyến số 1 từ bến Bạch Đằng đến bến Linh Đông.
Đến chiều ngày 30 và ngày mùng 1 Tết, tàu tạm nghỉ.
Từ ngày mùng 2 đến mùng 5 Tết, tàu buýt tiếp tục phục vụ hành khách với khoảng 30 lượt chuyến trên một ngày.
Riêng với tuyến vận tải hành khách bằng tàu cao tốc từ bến Bạch Đằng đi Cần Giờ, Vũng Tàu.
Theo nhu cầu của hành khách, doanh nghiệp vận tải sẽ tăng chuyến đến 16 lượt một ngày.